Tiết giảm nguồn khí công nghiệp cung cấp cho ngành sản xuất thép trong 3 tháng tới.
Nhất là thời gian Tết Nguyên đáng năm 2022 nhằm đảm bảo đủ nguồn cung ứng oxy.
Cho các cơ sở y tế tại tp hcm.
Tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội thời gian này thì đã diễn biến rất phức tạp.
Số ca mắc mới liên tục tăng cao.
Trước bối cảnh đó, thành phố đã huy động các tổ công tác đặc biệt.
Hỗ trợ bệnh nhân COVID-19 triệu chứng nhẹ và không triệu chứng.
Đối tượng tiếp xúc gần F1, điều trị cách ly tại nhà.
Mô hình này đã được thực hiện bài bản và đạt hiệu quả cao.
Các tổ hỗ trợ chăm sóc điều trị COVID-19 tại gia đình ở Hà Nội được đánh giá thiết thực.
Kịp thời là nguồn động viên tinh thần rất lớn đối với các bệnh nhân trong quá trình chữa bệnh.
Tại quận Hoàn Kiếm hàng ngày, tổ hỗ trợ điều trị bệnh nhân COVID-19 tại nhà.
Phường Trần Hưng Đạo lại đi kiểm tra, thăm hỏi các trường hợp F đủ điều kiện cách ly.
Điều trị tại nhà trên địa bàn.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch, mọi sự liên hệ và động viên bệnh nhân covid mười chín.
Đều được thực hiện bằng thiết bị di động.
Trong quá trình trao đổi, đại diện chính quyền địa phương, y tế.
Cơ sở giải đáp mọi thắc mắc của người dân trong quá trình điều trị.
Theo chỉ thị của thành phố Hà Nội, cần bảo đảm triển khai tối đa việc quản lý điều trị F triệu chứng nhẹ.
và không triệu chứng tại nhà khi đủ điều kiện, sẵn sàng kích hoạt các cơ sở thu dung.
Điều trị F, chỉ đạo điều tiết, hỗ trợ lực lượng trang thiết bị giữa các xã phường thị trấn.
Đánh giá hiệu quả hoạt động của các trạm y tế lưu động.
Việc điều trị F cách ly F1 tại nhà.
Chủ động ra soát hệ thống y tế cơ sở, trạm y tế lưu động, cơ sở thu dung điều trị f.
Để có giải pháp cụ thể về trang thiết bị y tế, thuốc, nguồn nhân lực y tế ngoài công lập.
Sinh viên các trường cao đẳng đại học, các y bác sĩ nghỉ hưu, tình nguyện viên.
Tham gia phục vụ công tác phòng chống dịch hoàn thành trong tháng 12 năm 2021.
Cập nhật đầy đủ danh sách F điều trị tại nhà, đảm bảo việc cấp phát thuốc.
Theo phác đồ điều trị và hướng dẫn đầy đủ quy trình cách ly, điều trị.
Xét nghiệm đối với người bệnh trong vòng 24 giờ đầu tiên khi phát hiện ca nhiễm.
Liên tiếp những ngày qua, số ca COVID-19 của Hà Nội đều ở mức cao, thậm chí là dẫn đầu cả nước.
Chỉ trong ngày 23 tháng 12 vừa qua, thành phố cũng đã ghi nhận gần
Trước tình hình đó, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu khuyến cáo.
Người dân nên hạn chế các hoạt động tụ tập đông người, đặc biệt là dịp lễ Giáng sinh và những ngày lễ lớn.
Liên tiếp những ngày qua.
Số ca mắc Covid-19 của Hà Nội ở mức cao trên 1.500 ca.
Đáng chú ý, trong ngày 23 tháng 12, thành phố ghi nhận đến hơn 730 ca trong cộng đồng.
Là trong số gần 1.800 bệnh nhân.
Trong đó, địa bàn ghi nhận nhiều ca cộng đồng là các quận như Đống Đa, Hà Đông, Hai Bà Trưng, Ba Đình, Hoàng Mai.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Khi thành phố thực hiện chính sách nới lỏng, sống chung an toàn với Covid-19.
thì việc tăng số ca bệnh là điều dễ hiểu.
Đây là điều chúng ta buộc phải chấp nhận.
Người dân không nên quá lo lắng hoang mang khi con số này tăng từng ngày.
Mà phải xác định phòng bệnh là chính, không bao giờ được chủ quan.
Tiến sĩ Phu nhấn mạnh, không được nghĩ mình đã tiêm vaccine hay có xét nghiệm âm tính.
Lại cho phép bản thân chủ quan, không thực hiện 5K, nhiều trường hợp nhiễm virus nhưng không có triệu chứng.
Vì thế trong giao tiếp, tiếp xúc hàng ngày, rất khó để biết được.
Liệu người đối diện hay bản thân mình có mang mầm bệnh không?
Bên cạnh đó.
Những hoạt động tập trung đông người như liên hoan, đám tang, đám cưới, nhà thờ.
Sẽ là môi trường thuận lợi để virus SARS-CoV-2 lây lan.
Tiến sĩ Phu cũng cho biết, trong dịp lễ Giáng sinh năm mới, để hạn chế lây nhiễm.
Người dân nên hạn chế các hoạt động đi chơi, hoạt động tôn giáo tụ tập đông người.
Hạn chế tiếp xúc gần, thay vì đó tổ chức lễ Giáng sinh bằng hình thức trực tuyến.
Trong môi trường kín, đông người như nhà thờ, virus rất dễ lây lan.
Tương tự nhiều nước phương Tây phải áp dụng các biện pháp hạn chế.
Bên cạnh đó, thành phố Hà Nội cũng cần sớm kiểm soát tình hình.
Không để số ca tăng cao hơn nữa nếu không muốn tình trạng quá tải hệ thống y tế xảy ra.
Các đơn vị cũng không được buông trôi thả lỏng, phải tăng cường tuyên truyền, kiểm tra.
Giám sát việc tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Ông cũng nhấn mạnh thêm, người dân cần đảm bảo thực hiện 5K của Bộ Y tế trong bất cứ thời điểm nào.
Chúng ta luôn phải đề phòng trường hợp người bên cạnh, thậm chí bản thân mình.
Đang là F, không thực hiện tốt 5K còn là điều kiện làm lây lan mầm bệnh cho người khác.
Đặc biệt là những đối tượng dễ bị tổn thương.
Theo ông, nếu người dân cứ ra đường tụ tập ăn uống liên hoan, không tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Thì khó ngăn được số ca nhiễm Covid-19 tăng cao.
Ngoài ra, trong thời điểm hiện tại, các hoạt động cần phải có điều kiện.
Trong đó duy trì các hoạt động thiết yếu để phục vụ sản xuất, phát triển kinh tế.
Đưa ra các điều kiện cụ thể trong các hoạt động khác, nếu không cần thiết, có thể tạm dừng.
Chỉ còn ít ngày nữa thôi là kết thúc năm 2021, một năm đầy khó khăn do đại dịch COVID-19.
Những ngày cuối năm, khi hoạt động kinh tế dần có tiến triển, người dân mong muốn vớt vát cho cả một năm.
Ấy vậy mà ảnh hưởng của dịch Covid-19 vẫn đẩy những người lao động ở Huế vào khó khăn vất vả.
Họ vẫn đang cố chạy đua với công việc và thời gian để mong có một cái Tết ấm no nhưng không dễ dàng.
Mọi năm thời điểm những ngày tháng gần Tết cũng là mùa kiếm cơm của những người lao động nghèo như bốc vác, chạy xích lô, bán rong.
Trên địa bàn thành phố Huế, Thừa Thiên Huế, nhờ lượng người đi chợ mua sắm tăng lên.
Thế nhưng năm nay, dạo một vòng quanh thành phố Huế, không khí điều hiu đang bao trùm, những người xích lô bó gối chờ thời.
Trong khi người bốc vác cũng không có hàng, người bán vé số rảo khẳng cổ nhưng cũng chẳng mấy người mua.
Có một lượng lớn người lao động nghèo ở khu vực đô thị tại thành phố Huế, Thừa Thiên Huế đang rơi vào hoàn cảnh khó khăn do dịch Covid-19.
Mọi hoạt động kinh tế bị ngưng.
Trệ, người dân hạn chế ra đường nên dù đã cận kề Tết, nhưng công việc của họ vẫn ế ẩm thê thảm.
Tại khu vực chợ Đông Ba, thành phố Huế, Thừa Thiên Huế, cả một hàng dài các bác xe thộ, xích lô vẫn miệt mài chờ đợi dù lượng khách trong những ngày cuối năm khá ảm đạm do ảnh hưởng của Covid-19.
Điều này ảnh hưởng trực tiếp tới công việc lẫn thu nhập của họ.
Nghề xe đạp thồ, bốc vác ở chợ Đông Ba Cửu Vạn thời điểm này cũng lâm vào cảnh đói việc.
Có những người chờ nguyên một ngày không có chuyển hàng nào.
Thu nhập là con số không tròn trĩnh.
Nhưng nếu không làm nghề này thì họ cũng không biết phải làm nghề gì khác.
Bởi bao năm qua, họ đã bám lấy nghề này để mưu sinh.
Giờ trưa họ xin những suất cơm từ thiện gần đó, ăn ngay tại chợ để kịp những chuyến hàng chiều, với hy vọng sẽ có việc dù ít hay nhiều.
Dịch Covid-19 đang ảnh hưởng đến nhiều lĩnh vực kinh tế xã hội mà người nghèo là đối tượng dễ tổn thương nhất.
Mặc dù họ vẫn cố gắng bám trụ chạy đua với thời gian để kiếm thu nhập, nhưng Tết năm nay với họ khó hy vọng.
Có được một cái Tết đủ đầy.
Quý vị thân mến, những ngày cuối năm 2021, tình hình dịch bệnh diễn biến ngày càng căng thẳng, phức tạp.
Vì vậy, quý vị chú ý không nên lơ là trong phòng chống dịch.
Chung tay góp sức để công cuộc chống dịch đạt được hiệu quả.
Chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đón một năm mới an khang thịnh vượng và bình an.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.